Yên Bái hiện có hơn 80.000 hectare trồng quế, là địa phương trồng quế lớn nhất cả nước.
Để phát triển cây quế bền vững, ổn định và nâng cao giá trị các sản phẩm quế.
Tỉnh Yên Bái định hướng phát triển vùng trồng quế đến năm 2025.
Diện tích quế tập trung chuyên canh sẽ đạt trên 35.000 ha.
Với 20.000 hectare được cấp chứng nhận hữu cơ.
Hiện nay diện tích quế được cấp chứng nhận hữu cơ trên địa bàn tỉnh Yên Bái đạt hơn 14.500 hectare.
Tập trung ở huyện Văn Yên, Trấn Yên, Văn Chấn.
Sản lượng khai thác toàn tỉnh năm 2023 đạt trên 18 tấn vỏ quế khô.
Trên 200.000 mét khối gỗ quế tận thu sau khai thác vỏ.
Khoảng 85,8 nghìn tấn cành quế, lá quế, cung cấp nguyên liệu chế biến dược phẩm.
Thực phẩm tinh dầu quế, phục vụ cho nhu cầu trong nước và xuất khẩu ra hơn 20 quốc gia.
Doanh thu ước tính đạt gần 1.000 tỷ đồng.
Năm 2024 và những năm tiếp theo, tỉnh Yên Bái tiếp tục khuyến khích người dân và doanh nghiệp.
Tham gia xây dựng và phát triển các rừng giống, vườn giống quế bản địa tại địa phương.
Để nâng cao chất lượng rừng trồng quế nhằm mở rộng phát triển quế hữu cơ một cách bền vững.
Hiện nay đang vào cao điểm nắng nóng, nhu cầu sử dụng mía trục làm nước giải khát tăng mạnh.
Nên thời gian gần đây, thương lái đến tỉnh Hậu Giang, nhất là huyện Phụng Hiệp.
Tìm mua mía trục với giá khá cao, từ đó người nông dân có thu nhập hơn 10 triệu đồng một công.
Theo nông dân, hiện mía chục được thương lái thu mua tại ruộng ở mức từ 1.700 đến 2.300 đồng một ký.
Tăng gần 500 đồng ký so với thời điểm cách đây 2 tháng.
Ngành nông nghiệp cho biết hiện toàn huyện Phụng Hiệp thu hoạch được hơn 150 hectare.
Diện tích này đa phần là mía lưu gốc từ vụ trước sang.
Với năng suất mía đạt từ 90 đến 95 tấn trên hecta và người trồng mía được thương lái chi trả nhân công thu hoạch.
Nên với giá bán như hiện nay, sau khi trừ các khoản chi phí, nông dân có thu nhập hơn 10 triệu đồng.
Trên công. Tỉnh Hậu Giang từng là vùng mía nguyên liệu lớn nhất đồng bằng sông Cửu Long.
Có thời điểm diện tích vùng mía nguyên liệu phát triển khoảng 15.000 hectare.
Tuy nhiên, những năm gần đây, do giá mía bán cho nhà máy đường bấp bênh, đầu ra không ổn định.
Nên nhiều nông dân không còn mặn mà với cây mía mà chuyển sang sản xuất cây ăn trái.
Hộ còn giữ nghề thì ưu tiên trồng mía bán trục thay vì bán cho nhà máy đường.
Ủy ban nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ vừa tổ chức lễ công.
Bố xã Trường Thành đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu và hai xã Thới Tân, Trường Xuân B đạt chuẩn xã nông thôn mới nâng cao.
Sau thời gian triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Diện mạo nông thôn ở huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ đổi thay vượt bậc.
Kinh tế xã hội phát triển nhanh và bền vững, kết cấu hạ tầng khang trang.
Đời sống vật chất và tinh thần của người dân được nâng lên.
Thu nhập bình quân từ 68 đến 75 triệu đồng trên người.
Tính đến nay, huyện Thới Lai có 9 trên 16 xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Phấn đấu đạt chuẩn huyện nông thôn mới nâng cao vào năm 2025.
Để giữ vững và phát huy thành quả đạt được, Cần Thơ tiếp tục phấn đấu đến cuối năm 2000.
Hoàn thành 36 trên 36 xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Trong đó có 8 xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Về đích trước một năm so với nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố Cần Thơ nhiệm kỳ.

Với phương châm mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Phong trào hiến máu tình nguyện trên địa bàn tỉnh Ninh Bình đã thu hút đông đảo tầng lớp nhân dân tham gia.
Góp phần cứu sống nhiều bệnh nhân đang cấp cứu và điều trị.
Năm 2023, phong trào hiến máu tình nguyện ở tỉnh Ninh Bình đạt 137% kế hoạch.
Thu về 12.300 đơn vị máu.
Các chiến dịch kêu gọi chương trình hiến máu khẩn cấp luôn thu hút đông đảo tình nguyện.
Viên tham gia.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh luôn duy trì hoạt động của 22 câu lạc bộ ngân hàng máu sống.
Với gần 2.200 thành viên.
Bản thân tôi là một thành viên trong cái hội nhóm máu hiếm RH âm.
Lúc nào tôi cũng có cái tinh thần là sẵn sàng giúp đỡ mọi người.
Và mình giúp đỡ mọi người là mình mang lại may mắn và hạnh phúc cho người khác.
Vì cái nhóm máu của mình nó quá đặc biệt, chỉ có trong nhóm mới giúp đỡ được nhau.
Ninh Bình hiện có trên 1/3 dân số tham gia hiến máu tình nguyện.
Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện các cấp đã giao chỉ tiêu cụ thể cho từng cơ quan.
Tổ chức đoàn thể để thực hiện, đảm bảo cung cấp kịp thời cho việc cấp cứu và điều trị người bệnh.
Máu chỉ bảo quản được 35 ngày.
Do vậy là cái việc hiến máu cứu người là phải thường xuyên liên tục.
Hy vọng rằng từ cái phong trào hiến máu hiện tại đây sẽ lan tỏa hơn nữa.
Thời gian tới, các cấp hội chữ thập đỏ tỉnh Ninh Bình sẽ tiếp tục tuyên truyền.
Vận động các tình nguyện viên và tổ chức các buổi hiến máu tình nguyện.
Bảo đảm đáp ứng kịp thời nhu cầu cấp cứu và điều trị cho người bệnh.
Tỉnh Ninh Bình luôn dành sự quan tâm đặc biệt cho việc nghiên cứu.
Đồng thời đẩy mạnh thực hiện công tác quản lý, bảo tồn, phát huy giá trị di tích khảo cổ Mán Bạc.
Một di tích khảo cổ học nằm ở làng Bồ Bát xưa, nay là thôn Bạch Liên, xã Yên Thành, huyện Yên Mô.
Là một trong những di tích khảo cổ học có giá trị lịch sử văn hóa dân tộc đặc biệt quan trọng.
Di tích khảo cổ Mán Bạc được các nhà khoa học trong nước và quốc tế khai quật 5 lần.
Di tích chứa đựng khối lượng tư liệu đồ sộ về đồ đá, đồ gốm, di tích động, thực vật.
Đặc biệt là di tích mộ táng thuộc giai đoạn văn hóa cuối Phùng Nguyên, đầu Đồng Đậu.
Có niên đại cách đây gần 4.000 năm, hiện vật thu được từ các đợt khai quật.
Đang được lưu giữ trưng bày tại Bảo tàng Ninh Bình.
Những hiện vật đó đều được bảo quản và gìn giữ theo đúng như là nguyên tắc chuyên môn nghiệp vụ của bảo tàng.
Và sau đó đấy thì chúng tôi đi làm hồ sơ khoa học, rồi chụp ảnh đánh số tất cả những hiện vật đó.
Ninh Bình đã phê duyệt đề án bảo tồn và phát huy giá trị di tích khảo cổ học Mán Bạc và nghề gốm Bồ Bát.
Để có nhận thức đầy đủ, sâu sắc hơn về đời sống vật chất, tinh thần của cư dân Mán Bạc Cổ.
Và vai trò của Mán Bạc trong dòng chảy lịch sử dân tộc.
Tạo cơ sở khoa học thực hiện tuyên truyền, giáo dục về lịch sử, văn hóa vùng đất Yên Mô, Ninh Bình. Ngoài cái giá trị về khảo cổ học.

tạo cơ sở khoa học thực hiện tuyên truyền giáo dục về lịch sử văn hóa vùng đất yên mô ninh bình